Chiều 26 tháng 7, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết một đối tượng trong đường dây tổ chức đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép và cư trú tại Đà Nẵng và Quảng Nam vừa bị bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Cao Lượng Cố, 42 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Qua công tác nghiệp vụ, đêm ngày 25, rạng sáng ngày 26 tháng 7, Công an thành phố Đà Nẵng và Công an tỉnh Quảng Nam đã phát hiện phối hợp bắt giữ Cao Lượng Cố tại một khách sạn trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Đây là một trong những đối tượng cầm đầu đường dây tổ chức đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Đà Nẵng và Quảng Nam trong thời gian qua.
Trước đó, ngày 21 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt giữ 3 đối tượng, gồm 2 người Việt và một người Trung Quốc liên quan đến đường dây tổ chức cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Cơ quan công an chưa cung cấp tên tuổi các đối tượng có liên quan, cũng như thông tin về phương thức các đối tượng đưa người nhập cảnh trái phép đến Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vừa gửi công văn xin chỉ đạo của Thủ tướng về một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Trong đó đáng chú ý là thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Đà Nẵng theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 27 tháng 7.
Dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, đặc biệt nghiêm trọng, đã ghi nhận thêm ca thứ ba lây nhiễm từ cộng đồng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo đề nghị tiến hành thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Đà Nẵng theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 27 tháng 7.
Nhằm khẩn trương khoanh vùng dập dịch, hạn chế tối đa sự lây lan ra các tỉnh lân cận và trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời tiến hành phong tỏa toàn bộ các địa điểm các bệnh nhân đã từng có mặt kể từ ngày 12 tháng 7.
Hạn chế các phương tiện vận chuyển hành khách công cộng đi và đến thành phố Đà Nẵng.
Mỗi ngày chỉ cho phép một hai chuyến bay từ các cảng hàng không nội địa.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại Đà Nẵng đã ảnh hưởng lớn đến hoạt động tham quan nghỉ dưỡng.
Cũng như là kế hoạch du lịch của du khách tại thành phố này.
Bởi vậy trong tối ngày 26 tháng 7, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã gửi tâm thư đến du khách.
Để mong nhận được sự thông cảm và chia sẻ trước những bất tiện do dịch bệnh gây ra.
Thành phố Đà Nẵng xin gửi đến quý khách lời tri ân sâu sắc vì tiếp tục tin tưởng lựa chọn thành phố biển xinh đẹp Đà Nẵng.
Làm điểm đến tham quan du lịch trong thời điểm này.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thành phố Đà Nẵng đã chủ động triển khai đồng bộ nhiều biện pháp kiểm soát và ngăn chặn dịch bệnh.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân, du khách và cộng đồng xã hội.
Những biện pháp cấp thiết đó ít nhiều khiến cho chuyến đi của quý khách không trọn vẹn.
Hoặc làm cho kế hoạch du lịch sắp đến của quý khách không được như ý muốn.
Chúng tôi thực sự lấy làm tiếc và rất mong nhận được sự thông cảm chia sẻ.
Trước những bất tiện do dịch bệnh gây ra.
Đó là những nội dung trong bức tâm thư được lãnh đạo thành phố gửi đến du khách.
Trong tối cùng ngày, Sở Du lịch Đà Nẵng cũng đã thông tin tạm dừng lễ hội Tuyệt vời Đà Nẵng 2024.
Vì dịch bệnh covid mười chín.